Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Hà, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại thành phố Sơn La về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Trần Thị Hà lợi dụng chức vụ là giám đốc công ty cổ phần thương mại nông nghiệp hữu cơ Tây Bắc.
Đã đưa ra những thông tin gian dối và cung cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa giả.
Để chiếm đoạt số tiền 11 tỷ 580 triệu đồng, sau đó sử dụng vào mục đích chi tiêu cá nhân.
Được biết, Trần Thị Hà đã từng bị Tòa án Nhân dân huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La xét xử tuyên phạt 3 năm tù.
Cho hưởng án treo cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và bị Tòa án Nhân dân thành phố Sơn La xét xử.
Phạt tiền 30 triệu đồng về tội sử dụng giấy tờ giả của cơ quan tổ chức.
Những ai có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến hành vi lừa đảo của đối tượng Trần Thị Hà?
Thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
theo số điện thoại chín trăm mười hai ba trăm năm mươi một ba trăm năm mươi hai